Phổi biệt lập là một rối loạn phát triển thời kỳ bào thai dẫn đến hình thành một khối kén mô phổi không có chức năng.
Đây là một kỹ thuật phẫu thuật khó và phức tạp.
Tuy nhiên mới đây, các bác sĩ tại Bệnh viện Phổi Trung ương vừa phẫu thuật thành công cho bệnh nhân 71 tuổi mắc phải bệnh lý phức tạp này.
Bệnh nhân có biểu hiện ho ra máu lẫn đờm.
Các bác sĩ đã phát hiện ra khối phổi biệt lập trong thùy dưới phổi trái và chỉ định phẫu thuật.
Đây là một ca phẫu thuật khó, phức tạp.
Toàn bộ khối phổi biệt lập là một khối cứng chắc chiếm 1/2 dưới lồng ngực, dính vào thành ngực và cơ hoành.
Nên việc khống chế động mạch cấp máu cho phổi biệt lập rất khó khăn.
Nếu không cẩn thận có thể gây rách, đứt động mạch bất thường này, không thể xử lý được và bệnh nhân có thể tử vong ngay trên bàn mổ.
Khi mổ những cái phổi biệt lập bởi mạch bất thường này thì đặc điểm là quai bất thường thì rất dễ đứt, dễ rách.
Và có thể là mình không cẩn thận nó giằng xé và đứt ngay, không giống các mạch máu bình thường.
Cái thứ hai như thế thì phối hợp rất quan trọng.
Bởi vì liên quan đến cái hồi sức cần thiết là mình yêu cầu luôn luôn huyết áp.
Nó phải thấp để duy trì được cái đảm bảo cái mạch nó không được căng quá.
Ekip phẫu thuật đã sử dụng kỹ thuật mổ nội soi VAS tiên tiến nhất hiện nay.
Sau 3 tiếng, khối phổi biệt lập của bệnh nhân đã được loại bỏ hoàn toàn.
Hiện bệnh nhân đã được xuất viện.